Quý khán giả đang theo dõi bản tin 113 online. Thưa quý vị và các bạn, vào trưa ngày hôm qua, một vụ án mạng dùng súng bắn chết người trên địa bàn xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh đã xảy ra. Và chỉ trong vòng hơn 1 giờ đồng hồ, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ninh đã truy bắt thành công đối tượng dùng súng bắn chết người. Vào khoảng 11 giờ 30 phút trưa ngày hôm qua, Phạm Văn Phúc sinh năm 1983, trú tại phường Cao Xanh, thành phố Hạ Long và người đàn ông sinh năm 1982, trú tại khu 1, phường Phong Hải, thị xã Quảng Yên.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tử vong. Vào cuộc điều tra cho đến 12 h 30 phút cùng ngày, lực lượng công an đã bắt giữ đối tượng Phạm Văn Phúc. Công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước vừa tiến hành lệnh bắt giữ khẩn cấp Lê Trương Phi, còn gọi là Phi Đen, 32 tuổi.
Chú tại huyện Bào Bàng, tỉnh Bình Dương để điều tra về hành vi bắt giữ người trái pháp luật.
Phi được xác định là kẻ cầm đầu nhóm người bắt giữ người trái pháp luật xảy ra tại phường Tiến Thành, thành phố Đồng Xoài.
Theo cơ quan điều tra vào ngày 19 tháng 12 năm 2020, Lộc hiện nay chưa rõ lai lịch có nhờ Vòng Nhục Quay 30 tuổi trú tại thành phố Đồng Xoài.
Xuống công ty nơi Lộc làm việc tại huyện Trân Thành, tỉnh Bình Phước để giải quyết mâu thuẫn về tiền bạc giữa Lộc và một nhóm người ở Bình Dương.
Khoảng 10 giờ sáng cùng ngày, khi quay xuống đến nơi thì thấy có một nhóm khoảng 20 người đi 4 xe ô tô đứng đợi.
Nên đã gọi điện thoại cho hai người ở công ty đòi nợ Nhất Tín cùng đến hỗ trợ.
Đến khoảng 2 giờ ngày 23 tháng 12 năm 2020, khi Quay đang ở nhà trọ thì nhóm người của Hùng Sâm, Lê Trương Phi bao gồm khoảng 10 người.
Điều khiển hai xe ô tô đến đánh đập và bắt quay lên xe ô tô.
Trên xe, Quay bị một số người đánh đập hù dọa và yêu cầu Quay phải trả số tiền là 200 triệu đồng cho nhóm người của Hùng Sâm, nếu không thì sẽ bị giết.
Sau khi quay mượn được tiền chuyển khoản cho nhóm người này thì đã được thả ra.
Sau đó Quay đã đến công an thành phố Đồng Xoài trình báo sự việc, hai đối tượng có liên quan đã đến cơ quan công an để đầu thú.
Vào chiều ngày 28 tháng 3, sau khi trên mạng xã hội đã lan truyền đoạn video clip dài 46 giây.
Có nội dung tố cảnh sát giao thông đánh người.
Ngay sau khi xuất hiện đoạn video clip, cơ quan chức năng đã lập tức vào cuộc xác minh và bước đầu xác định sự việc xảy ra trên địa bàn huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Điểm quan trọng hơn nữa được làm rõ đó là bản chất của sự việc lại khác hoàn toàn so với các lời cáo buộc trên mạng xã hội.
Theo đó, khoảng 17 h 30 phút ngày 27 tháng 3, nhận được tin báo có một số thanh thiếu niên tụ tập chạy xe gây mất an ninh trật tự.
Tại tuyến đường thuộc khu vực ấp 3 xã Tân Nhật, huyện Bình Chánh.
Tổ công tác công an huyện Bình Chánh gồm 10 cán bộ chiến sĩ đã xuống ngay hiện trường.
Khi đến đường Miêu thuộc ấp 3 xã Tân Nhật, tổ công tác phát hiện một nhóm người với khoảng hơn 10 chiếc xe tụ tập nẹt pô gây mất an ninh trật tự.
Tổ công tác đã tiến hành kiểm tra thì số đối tượng chống đối không chấp hành điều khiển xe bỏ chạy, lao xuống ruộng, bỏ xe dùng đất đá ném trả tổ công tác, sau đó bỏ chạy theo nhiều hướng khác nhau.
Lúc này hai cán bộ cảnh sát giao thông đã đuổi theo khống chế thì số đối tượng đã xúc phạm, lăng mạ, thách thức hai cán bộ này.
Dù đã bị cảnh cáo yêu cầu ngồi im, thế nhưng số thanh niên vẫn tiếp tục có hành vi lăng mạ, khiêu khích và thách thức hai cán bộ.
Do không kiềm chế được bản thân, một cảnh sát giao thông đã nắm cổ áo Lôi, có hành động chấn áp và đưa đối tượng về nơi tập kết.
Qua xác minh ban đầu được biết, đây là nhóm đối tượng thường xuyên tụ tập tổ chức đua xe trái phép, thường xuyên sử dụng mạng xã hội YouTube, kênh YouTube có tên là Sân Chơi Bình Chánh để lan truyền những thông tin, hình ảnh nhằm quảng bá kích động đua xe trái phép thông qua các đoạn video clip.
Vào chiều ngày hôm qua, tại khu phố Đình, phường Đình Bảng, thị xã Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh, Công an thị xã Từ Sơn đã phá chuyên án và bắt quả tang Ngô Thị Thủy, trú tại phường Đình Bảng, có hành vi.
Chuyển trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ trên người của Thủy một túi ma túy đá và ba túi ma túy ngựa.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Thủy, cơ quan cảnh sát điều tra thu giữ thêm hai bánh heroin, 9 gói lớn heroin, gần 2.000 viên ma túy ngựa, một túi ma túy đá cùng với nhiều tang vật có liên quan.
Ngô Thị Thủy đã có một tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Sau khi ra tù, đối tượng tiếp tục cung cấp số ma túy với số lượng lớn cho các đối tượng bán lẻ ma túy trên địa bàn thị xã Từ Sơn và các địa bàn giáp danh.
Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng vừa tiến hành theo dõi và bắt quả tang một nhóm đối tượng gồm Hồ Văn Nhật, Phan Ngọc Khánh, Cao Thị Thống cùng trú tại quận Hải Châu.
Trần Văn Cần, Nguyễn Hữu Thình cùng chú tại Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng về hành vi mua bán sử dụng trái phép chất ma túy.
Vào thời điểm trên, tại khu vực đường Trần Bình Trọng, công an quận Hải Châu phát hiện bắt quả tang Nhật vừa bán ma túy cho Khánh, thu giữ trong người Khánh một gói ma túy đá.
Khi mở rộng điều tra, lực lượng công an quận đã tiếp tục khám xét một khách sạn trên đường Phạm Văn Nghị, nơi Nhật lưu trú, bắt quả tang tại phòng số 205 có 3 đối tượng là Cần, Thìn và Thống.
Khám xét tại phòng khách sạn, lực lượng công an quận phát hiện 19 gói ma túy đá được cất giấu tại túi đồ của Nhật.
Khai nhận với cơ quan công an, Nhật đã mua số ma túy trên của một đối tượng không rõ lai lịch về phân chia bán lại cho các con nghiện trên địa bàn để kiếm lời.
Thử test nhanh, các đối tượng đều dương tính với chất ma túy và hiện công an quận Hải Châu đang tạm giữ Nhật và Khánh để tiếp tục mở rộng điều tra.
Thưa quý vị và các bạn, gần đây trên địa bàn tỉnh Hải Dương đã xảy ra nhiều vụ đột nhập nhà dân, cơ quan, doanh nghiệp, trường học để trộm cắp tài sản, nhất là trộm cắp xe máy.
Trong đó các đối tượng trộm cắp đều nghiện ma túy, từng có nhiều tiền án tiền sự.
Mặc dù không cư trú cùng địa bàn, thế nhưng các đối tượng lại có sự câu kết chặt chẽ với nhau để cùng thực hiện trộm cắp, tiêu thụ tài sản.
Từ đó gây ra không ít khó khăn cho công tác điều tra bắt giữ các đối tượng.
Đây là đối tượng Nguyễn Tiến Đạt ở số 9 Lý Thường Kiệt, phường Trần Phú, thành phố Hải Dương, vừa bị công an thành phố Hải Dương khởi tố bắt tạm giam về tội trộm cắp tài sản.
Trước đó vào chiều ngày 12 tháng 3, lợi dụng chủ nhà không khóa cửa, Đạt đã lẻn vào nhà ông Nguyễn Đức Thuận ở 30/58 Trần Công Hiến, phường Bình Hàn, lấy cắp hai chiếc điện thoại để ở kệ TV tầng 1, tổng giá trị 10 triệu đồng.
Qua đấu tranh khai thác, Đạt khai nhận đã thực hiện hơn chục vụ trộm cắp khác trên địa bàn.
Đạt từng có 4 tiền án, một tiền sự đều về tội trộm cắp tài sản, mới ra tù tháng 9 năm 2000.
Tôi lợi dụng lúc trời chập tối tầm 6 giờ 6 rưỡi, trời chập tối là tôi lẻn vào nhà người dân để trộm cắp tài sản ví, túi xách hay điện thoại.
Người ta hay để ở xe máy và cầu thang lên nhà. Từ đầu năm đến giờ là được khoảng chót lọt được khoảng 15 vụ.
Tiếp đó, ngày 18 tháng 3, Công an huyện Gia Lộc cũng đã khởi tố bắt tạm giam ba đối tượng trong ổ nhóm trộm cắp tiêu thụ tài sản.
Gồm Phạm Đăng Duy ở xã Đức Dương, huyện Gia Lộc, Nguyễn Hữu Biển ở Phù Nội, thị trấn Thanh Miện và Nguyễn Xuân Nhất ở Lê Ninh, thị xã Kinh Môn.
Trong đó Duy và Biển là hai đối tượng đã thực hiện vụ trộm cắp xe máy của ông Phạm Văn Phúc ở xã Quang Minh, huyện Gia Lộc vào chiều ngày 11 tháng 3.
Sau đó cả hai đã bán chiếc xe trộm cắp được cho Nhất để lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Tôi gặp anh Duy ở gần cây xăng Đức Sương, thì tôi nhờ anh Duy trở về. Trên đường đi đến ngã tư bóng, anh Duy bảo có cái xe có chìa khóa là dễ lấy lắm, thế là tôi và anh quay lại. Quay lại thì anh dẫn tôi vào làng Hậu Bóng.
Thì anh ấy đứng đợi thì tôi đi vào thì tôi thấy hai chiếc xe, một xe Suzuki Viva, một chiếc xe Way Honda. Ừ, tôi lấy chiếc xe Way Honda và tôi đi.
Cả ba đối tượng trong nhóm đều nghiện ma túy, từng có nhiều tiền án tiền sự.
Mặc dù không cùng địa bàn nhưng các đối tượng có sự câu kết chặt chẽ với nhau để thực hiện việc trộm cắp, tiêu thụ tài sản.
Từ đó gây nên không ít khó khăn cho công tác điều tra, bắt giữ các đối tượng.
Qua đây thì tôi cũng đã khuyến cáo với tất cả các người dân là đối với trong cái công tác bảo vệ tài sản của mình là khi ra khỏi nhà thì phải khóa cổng, khóa cửa.
Và đối với các phương tiện như xe máy, xe mô tô thì khi mà đã để thì phải để tài sản bất kỳ ở vị trí nào thì cũng phải khóa cổ, khóa càng.
Và để đảm bảo là phòng ngừa cái việc mà đối tượng nó lợi dụng cái sơ hở để nó trộm cắp tài sản.
Và bên cạnh đó thì cũng khuyến cáo người dân là đối với các hộ gia đình thì cũng nên lắp cái hệ thống camera an ninh để bảo quản cái tài sản cũng như giám sát các cái hoạt động tội phạm có thể nhắm tới.
Để chủ động phòng ngừa đấu tranh với tội phạm trộm cắp tài sản, người dân cần nêu cao tinh thần cảnh giác, bảo vệ tài sản.
Tích cực tham gia phòng ngừa, đấu tranh, tố giác các loại tội phạm, nhất là tội phạm trộm cắp tài sản.
Các cơ quan đơn vị cần có các biện pháp gia cố hệ thống cổng cửa, tăng cường việc tuần tra bảo vệ cơ quan đơn vị, lắp đặt các thiết bị giám sát an ninh để nâng cao hiệu quả trong công tác.